Những đứa trẻ cứ đứa này truyền tay đứa kia kéo nhau đến học thử.
Lại được cảnh sát khu vực đứng ra bảo lãnh.
Bắt đầu có ngày một nhiều hơn các phụ huynh đến nhờ anh bổ trợ kiến thức cho con em của mình.